hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Làm lệch chuẩn văn hóa, đạo đức xã hội. Bởi vậy, đấu tranh ngăn chặn tiến tới xóa bỏ tổ chức bất hợp pháp này là một nhiệm vụ hết sức quan trọng và cấp bách.
Hành trình lật tẩy những luận điệu sai trái, thức tỉnh người dân tại xã Thượng Nông, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang.
Khỏi những ảo vọng vô căn cứ, trở về cuộc sống bình yên vốn có là minh chứng rõ ràng nhất.
Cho những nỗ lực của chính quyền địa phương cũng như lực lượng công an nhân dân nơi đây.
Tại xã Thượng Nông, một trong những xã xa nhất của huyện Na Hàng, bên trong những nếp nhà bình yên nép.
đấu tranh ngăn chặn tiến tới xóa bỏ tổ chức bất hợp pháp dương văn mình
Trong không gian sống đặc trưng của người Mông, với không khí yên ả, thanh bình.
Những kiếp người từng lạc lối, u mê đã tìm lại được ánh sáng.
Họ đã thực sự thức tỉnh sau những ngày tháng dài đằng đẵng tin theo những luận điệu nhảm nhí.
Như Dương Văn Mình được Chúa Giêsu nhập vào.
Ai theo Dương Văn Mình thì không làm cũng có ăn, không học cũng biết chữ.
Người trẻ mãi không già, ốm đau sẽ tự khỏi bệnh.
Dương Văn Mình đã gieo rắc bao nỗi kinh hoàng và trở thành gánh nợ cho bao gia đình đồng bào Mông.
Cho cộng đồng các dân tộc các tỉnh miền núi phía Bắc.
Nhiều bà con bỏ bê đồng ruộng, không chịu làm ăn, dẫn đến cuộc sống càng thêm khó khăn, thiếu thốn.

Trong đó có 4 đối tượng được xác định là cốt cán tích cực trong tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình.
Đảng ủy, lãnh đạo công an huyện Na Hàng đã chủ động tham mưu cho huyện ủy.
Ủy ban nhân huyện Na Hàng đề ra các chủ trương, nhiệm vụ, giải pháp.
Và chỉ đạo tổ chức thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả.

Để tác động, lôi kéo, tập hợp, phát triển lực lượng, phục vụ cho mưu đồ lập nhà nước Mông. Chúng tổ chức tập huấn, hướng.

để xác định là cốt cán tích cực trong tổ chức bất hợp pháp dương văn mình
Bên cạnh đó, tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình còn xúi bẩy bà con phá bỏ bàn thờ tổ tiên.
Loại bỏ hết phong tục tập quán truyền thống tốt đẹp trong cộng đồng người Mông.
Để thực hiện những điều mà bọn chúng bịa ra.
Các đối tượng vận động bà con hàng ngày cầu nguyện.
Nghe chúng tuyên truyền những quan điểm trái với đường lối chính sách của Đảng, nhà nước ta.
Về công tác tôn giáo và chính sách đối với đồng bào dân tộc thiểu số nói chung.
Đối với người Mông nói riêng.
Những luận điệu tuyên truyền của tổ chức này nhằm phá vỡ những tiến bộ.
Không chỉ trong kinh tế xã hội mà còn cả về truyền thống văn hóa của người Mông.
Thời gian qua, các cơ quan chức năng dỡ bỏ nhà đòn do vi phạm các quy định của pháp luật về xây dựng.
Nhưng một số phần tử xấu kích động, xuyên tạc để chống phá.
Một số trang mạng rêu rao, chính quyền đàn áp bà con người Mông theo đạo.
Và còn cao giọng ca ngợi Dương Văn Mình.
Đã khai trí dân Mông, đem lại văn hóa văn minh cho người Mông.
Đây là hành vi đi ngược lại sự phát triển của đồng bào các dân tộc, xúc phạm, xuyên tạc văn hóa người Mông.
Để tìm lại bình yên cho xã Thượng Nông, ngay khi phát hiện ra những hoạt động bất hợp pháp của tà đạo Dương Văn Mình, công.
Huyện Na Hàng đã tổ chức huy động lực lượng công an xã kết hợp với chính quyền địa phương cùng vào cuộc.
Để vận động, hỗ trợ đồng bào dân tộc Mông sinh sống trên địa bàn không tin và nghe theo các đối tượng xấu.
Đấu tranh ngăn chặn tà đạo này lan rộng.
Trước đây, dân tộc Mông trên địa bàn xã Thượng Nông có mối quan hệ thân thiện đoàn kết với các dân tộc khác.
Từ khi bị ảnh hưởng của tổ chức Dương Văn Mình, một số đồng bào dân tộc Mông trên địa bàn.
Không tham gia sinh hoạt, không đi lại với nhau, không trao đổi, đổi công với nhau trong lao động sản xuất.
Không cho con gái yêu nhau, lấy nhau. Được sự quan tâm chỉ đạo sát sao của lãnh đạo cấp trên.
Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã Thượng Nông.
Mặc dù rất khó khăn nhưng công an xã Thượng Nông đã tham mưu cho Đảng ủy ban hành nghị quyết.
Quyết định kế hoạch về đấu tranh ngăn chặn tiến tới xóa bỏ tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình.
Đứng trước ngôi nhà khang trang được chính quyền địa phương hỗ trợ.
Anh Ngô Văn Día, người dân xã Thượng Nông, không giấu được cảm xúc.
Sau khi rũ bỏ quá khứ ám ảnh về những ngày xưa cũ, khi gia đình còn theo tà đạo Dương Văn Mình.
Cuộc sống của anh Día đã trở nên tốt đẹp hơn rất nhiều.
với chương trình chính sách hỗ trợ cho bà con dân tộc thử số của nhà nước

Cấp cả giống cây trồng, vật nuôi để phát triển kinh tế gia đình.
Hôm nay, với sự chung tay giúp đỡ của lực lượng công an địa phương, khoảng đất rộng trên nương ngô của anh.
Nhanh chóng được vun sới với niềm vui và sự tin tưởng vào những vụ mùa bội thu.
Trước đây gia đình tôi từng đi theo tà đạo Dương Văn Mình. Thế nhưng sau khi được các cán bộ địa phương.
Tuyên truyền, hỗ trợ, gia đình tôi đã nhận ra nó không có lợi ích gì và chúng tôi đã từ bỏ. Chính quyền.
Địa phương còn hỗ trợ cho tôi một ngôi nhà mới, cùng với đó là con trâu, cây lúa, cây ngô để gia đình tôi.
Được yên tâm sinh hoạt sản xuất. Tôi rất cảm ơn sự hỗ trợ của các cán bộ địa phương.
Song song với công tác đấu tranh ngăn chặn xử lý các hoạt động của tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền từ tỉnh đến cơ sở.
Đã quan tâm lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức thực hiện hiệu quả các chính sách dân tộc tôn giáo.
Ưu tiên đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng, xóa đói giảm nghèo, các chính sách về văn hóa giáo dục.
Y tế, an sinh xã hội được triển khai đồng bộ tại vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn bị ảnh hưởng.
Của tổ chức này. Đây được xác định là lời giải để tìm lại bình yên cho những người Mông tại xã Thượng Nông.
Việc tuyên truyền thức tỉnh bà con người Mông tại huyện Na Hàng.
Thoát khỏi u mê đã được triển khai bằng nhiều hình thức, mọi lúc mọi nơi, đến từng hộ gia đình.
Hay cả khi lao động sản xuất trên nương. Nhiều phong trào hoạt động tình nguyện, dân vận cũng được tổ chức.
Để giúp người dân có lại được những giá trị cộng đồng.
Thực hiện các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước thì và các tinh thần chỉ đạo của lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện thì địa phương thì cũng.
Thể hóa các chương trình dự án để phát triển kinh tế xã hội đến bà con nhân dân trên địa bàn.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số thì có hỗ trợ về đất ở, về nhà ở, hỗ trợ đất sản xuất, chuyển đổi nghề nếu mà các hộ mà thiếu đất sản xuất.
Ngoài ra thì xây dựng các công trình như là đường giao thông nông thôn, công trình điện, nước sinh hoạt.
Kiên cố hóa đường giao thông và kênh mương trên địa bàn để bà con được hưởng cái chính sách của Đảng, Nhà nước đến hộ gia đình.
Anh Đào Văn Máy cũng từng đi theo tà đạo Dương Văn Mình.
Nhận rõ bản chất lừa bịp của các đối tượng cầm đầu cốt cán, anh Máy đã từ bỏ tổ chức bất hợp pháp này.
Bởi theo anh, thời gian qua, việc theo tổ chức này không chỉ ảnh hưởng đến chính cuộc sống của gia đình anh.
Mà còn ảnh hưởng đến các hoạt động của thôn, bản trong việc xây dựng và thực hiện các quy ước, hương ước.
Nhằm nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của bà con nơi đây.
Trước đây vì tôi không biết đã tin theo tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình.
Nhưng tôi thấy tổ chức này có rất nhiều hủ tục lạc hậu, làm ảnh hưởng đến cuộc sống của gia đình tôi.
Ví dụ như không hoạt động sản xuất, không tham gia học bản, bỏ bàn thờ tổ tiên.
Tôi mới nhận làm thế là sai trái, nên tôi đã không theo nữa.
Mình phải tin theo Đảng, nhà nước và chăm chỉ làm ăn, không tin theo luận điệu xấu.
Kể từ khi từ bỏ, tôi thấy cuộc sống của tôi tốt đẹp hơn nhiều.
Tôi được chính quyền xã hỗ trợ cây trồng và vật nuôi để cải thiện cuộc sống cho gia đình.
Giờ đây tôi còn muốn làm thêm nhiều việc tốt cho thôn, xóm tôi.
Những người dân ở xã Thượng Nông, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang.
Đã bắt đầu nhìn thấy trách nhiệm của cộng đồng trong việc xây dựng nông thôn mới.
Tạo nền tảng cho việc mang lại sự đổi thay cho cuộc sống của chính mình.
nhà nước các cán bộ đã có rất nhiều chính sách
Có rất nhiều chính sách hỗ trợ cho chúng tôi.
Từ đường làng đến điện thắp sáng để chúng tôi có thể sản xuất được tốt hơn.
Tôi rất cảm ơn nhà nước và các cán bộ.
Từ giờ có người xấu đến lôi kéo đi theo tà đạo.
Tôi hứa sẽ không đi theo nữa mà chỉ tin theo nhà nước, chính quyền.
Với nhiều giải pháp đồng bộ, đặc biệt là trong công tác nâng cao nhận thức cho bà con.
Những người dân từng tin theo tà đạo Dương Văn Mình đã dần nhận ra bản chất.
Sự lừa gạt, giả dối trong hoạt động.
Của các đối tượng này.
Thời gian tới, Công an huyện Na Hàng tiếp tục tham mưu cho cấp ủy.
Chính quyền huyện chỉ đạo thực hiện các nhiệm vụ giải pháp.
Trong tổ chức thực hiện cái đề án 78 của Chính phủ.
Đặc biệt là tập trung phát triển kinh tế xã hội trong vùng đồng bào dân tộc Mông.
Tăng cường lực lượng, thường xuyên bám sát địa bàn, nắm chắc tình hình.
Tổ chức răn đe, đấu tranh ngăn chặn các hoạt động của các loại đối tượng.
Không để các đối tượng.
Tiếp tục lôi kéo, tác động để người dân tái bị ảnh hưởng.
Cuộc sống bình yên đang dần trở lại với những người dân vùng cao ở xã Thượng Nông.
Những mô hình kinh tế mới được gây dựng từ nguồn hỗ trợ ban đầu của nhà nước.
Bắt đầu phát huy hiệu quả.
Màu xanh của cây ngô, cây lúa đã lan tỏa trên khắp các nương rẫy.
Báo hiệu một mùa bội thu.
Một cuộc sống mới đang hồi sinh nơi dẻo cao này.
Thưa quý vị, không như những gì mà những đối tượng cốt cán của tà đạo Dương Văn Mình đã rêu rao.
Thực tế, những ngày đi theo tà đạo này đã khiến cho cuộc sống của đồng bào người Mông.
Ở xã Thượng Nông, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang.
Trở nên tăm tối hơn bao giờ hết.
Nhưng nhờ sự tuyên truyền, vận động và giúp đỡ của lực lượng công an và chính quyền địa phương.
Họ đã thức tỉnh khỏi cơn mê lạc, tìm lại được cuộc sống bình yên vốn có.
Đảng ta đã khẳng định dân tộc ta sẽ luôn là một khối đoàn kết, thống nhất.
Mà không một âm mưu đen tối nào có thể làm lung lạc được.
Chương trình Góc nhìn sự thật tuần này của truyền hình Công an Nhân dân đến đây cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Quý vị có thể đón xem trực tuyến.

Xin kính chào và hẹn gặp lại.